Với tội danh phá hoại chính sách đoàn kết, hai bị cáo Ksofit thường gọi là Amazem và Siudik thường gọi là Amamập.
Trú tại xã Yala, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai mở phiên tòa xét xử lưu động.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2015 đến đầu tháng 2 năm 2016, Ksofit và Sudic nhiều lần liên lạc.
Nhận sự chỉ đạo của số đối tượng Phun Rô Lưu Vong tuyên truyền, lôi kéo một số bà con nhóm họp Tin lành Dega.
Hoạt động phun rô, âm mưu thành lập cái gọi là nhà nước riêng của người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Chúng thu tiền của một số người theo Tin lành Dega tổng cộng 25 triệu 500 nghìn đồng để mua các phương tiện như xe mô tô.
Điện thoại di động, sim cạc để hoạt động và tiêu xài cá nhân.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã khai báo thành khẩn và thừa nhận những hành vi vi phạm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ksofit 11 năm tù và Siudik 8 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Thông tin đến từ tỉnh Bình Dương, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh trong khi tuần tra kiểm soát đã bắt quả tang một xe ô tô đang chở hàng chục khúc gỗ lậu.
Qua kiểm tra phát hiện xe tải trên vận chuyển khoảng hơn 3 mét khối gỗ. Bước đầu làm việc.
Lái xe Nguyễn Trí Cường quê ở Long An đã không xuất trình được giấy tờ nguồn gốc hóa đơn chứng từ số gỗ nêu trên.
Tài xế Cường khai nhận trước đó được một người chưa rõ lai lịch thuê chở số gỗ trên đến một cơ sở làm quan tài tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Với giá 2,5 triệu đồng. Tổ tuần tra kiểm soát đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện, số gỗ lậu trên để xử lý.
Còn tại Lạng Sơn, qua công tác trinh sát, công an huyện Cao Lộc đã phát hiện hai đối tượng có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, công an huyện Cao Lộc đã phát hiện hai người với một thùng hàng đang di chuyển bằng mô tô trên tuyến quốc lộ 1A.
Từ biên giới về nội địa có dấu hiệu nghi vấn. Đến địa phận thôn Cò Tòng.
Xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, tổ công tác đã dừng xe của hai đối tượng để kiểm tra, phát hiện bên trong thùng hàng chứa pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Có tổng trọng lượng gần 18 kg. Hai đối tượng là Chu Văn Tuyến và Tô Văn Định cùng chú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn khai nhận.
Sang Trung Quốc mua số pháo trên để đưa về Lạng Sơn tiêu thụ kiếm lời.
Thưa quý vị, như chúng ta đã biết, vật liệu nổ công nghiệp là loại hàng hóa có vai trò quan trọng trong việc phát triển kinh tế của đất nước.
Là vật tư không thể thiếu trong khai thác khoáng sản, vật liệu xây dựng.
Ngoài ra đây cũng là mặt hàng có tính nhạy cảm, nếu không bảo đảm các điều kiện nghiêm ngặt sẽ dễ dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Do đó, công tác đảm bảo an toàn sử dụng, vận chuyển, bảo quản, sử dụng vật liệu nổ công nghiệp luôn được thắt chặt.
Không để xảy ra những vụ việc đáng tiếc, ghi nhận tại tỉnh Quảng Ninh.
Công ty Công nghiệp Hóa chất Mỏ Quảng Ninh, đơn vị cung ứng thuốc nổ lớn nhất trên địa bàn.
Hàng chục tấn thuốc nổ được tích trữ trong các kho hàng.
Một mặt hàng nguy hiểm và dễ xảy ra cháy nổ.
Vì vậy, từ quy trình bảo quản đến sử dụng luôn được công ty này kiểm định nghiêm ngặt.
Quá trình tổ chức thực hiện, rồi tổ chức kiểm tra, hướng dẫn anh em công việc hàng ngày, tổ chức sản xuất hàng ngày để đảm bảo sao để cho nó công việc tốt nhất. Chất lượng vật liệu nổ cung cấp phải đảm bảo, rồi chất lượng dịch vụ nổ mìn phải đảm bảo, rồi cái công tác dịch vụ, cái đo giám sát chấn động nổ mìn ấy. Đấy, cái đấy để nó cái đo giám sát chấn động là nó minh bạch về cái tác động nổ mìn đến từng cái công trình nhà dân.
Hiện nay tỉnh Quảng Ninh có 88 cơ sở sản xuất kinh doanh có sử dụng vật liệu nổ công nghiệp.
Mỗi năm các đơn vị này sử dụng trên 70.000 tấn thuốc nổ, chiếm 70% cả nước.
Bên cạnh việc cấp giấy phép sử dụng, thẩm định, đăng ký thì lực lượng chức năng luôn đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tập huấn.
Nâng cao ý thức trách nhiệm.
Các cơ sở để đảm bảo an toàn, an ninh trong quản lý, bảo quản, sử dụng, sản xuất vật liệu nổ công nghiệp.
Xác định cái bảo vệ cái an ninh trật tự, an toàn về cháy nổ chỗ này là mục tiêu hàng đầu.
Phối hợp chặt chẽ với lại cảnh sát phòng cháy cháy tỉnh Quảng Ninh để thẩm duyệt, phê duyệt và diễn tập các phương án phòng chống cháy nổ.
Phòng BC64 Công an tỉnh Ninh tăng cường an ninh trật tự và đưa các phương án vào thực tế.
Và chúng tôi có quy chế phối hợp.
Do vậy là trong nhiều năm nay là chúng tôi là giữ vững được cái an ninh trật tự và đảm bảo là không để cháy nổ xảy ra trong nhiều năm nay.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức kiểm tra 40 cơ quan doanh nghiệp sử dụng vật liệu nổ công nghiệp.
Phát hiện xử lý vi phạm hành chính 8 doanh nghiệp với tổng số tiền phạt gần 55 triệu đồng.
Tuy nhiên, vẫn tồn tại việc hộ chiếu nổ mìn chưa lập đầy đủ, thông tin còn sai sót.
Chưa thực hiện nghiêm túc.
Công tác huấn luyện và cấp giấy chứng nhận sát hạch kỹ thuật an toàn về vật liệu nổ công nghiệp cho các đối tượng có liên quan.
Công tác phối kết hợp với lại các đơn vị, nhất là cái đơn vị cung ứng vật liệu nổ và những cái đơn vị mà sử dụng nhiều.
Có những kho tồn chứa vật liệu nổ lớn ở trên địa bàn là chúng tôi thường xuyên kiểm tra và có những cái chấn chỉnh.
Thế còn những cái đơn vị nhỏ mà sử dụng ít hoặc là đơn vị.
Cung ứng người ta cung ứng trực tiếp ấy, thì thông qua cái kênh của đơn vị cung ứng và cái báo cáo định kỳ sản lượng và cái lượng vật liệu nổ sử dụng để chúng tôi cũng có cái biện pháp mà quản lý chặt chẽ.
Thời gian qua, cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn cháy nổ gây hậu quả nghiêm trọng do sản xuất, tàng trữ, sử dụng trái phép các loại vật liệu nổ công nghiệp.
Vì thế, việc quản lý nghiêm túc, chặt chẽ vật liệu nổ công nghiệp trên địa bàn.
Không chỉ đảm bảo an toàn về người và tài sản mà còn đảm bảo trật tự an toàn xã hội, an ninh quốc phòng, thúc đẩy phát triển kinh tế tại địa phương.
Thời gian qua, một số ngân hàng xảy ra sự cố rủi ro, gian lận trong hoạt động thanh toán nói chung cũng như thanh toán thẻ và thanh toán điện tử.
Ngân hàng Nhà nước đã có rất nhiều những văn bản chỉ đạo về các vấn đề an ninh, an toàn trong hoạt động thanh toán này.
Để hạn chế thấp nhất những rủi ro, đảm bảo an ninh an toàn.
Bảo mật trong hoạt động thanh toán cũng như đảm bảo quyền lợi của khách hàng và ngân hàng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Giả soát, đánh giá lại toàn bộ quy trình, thủ tục, hồ sơ và hợp đồng, sử dụng tài khoản thanh toán lại tổ chức mình.
Bao gồm cả việc mở sử dụng tài khoản thanh toán theo phương thức truyền thống và phương thức điện tử.
Đảm bảo tuân thủ đúng quy định, nếu có vướng mắc cần phải phản ánh về Ngân hàng Nhà nước để phối hợp xử lý.
Đối với hoạt động thanh toán thẻ, thanh toán trực tuyến, các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Cần nghiên cứu triển khai các giải pháp tăng cường an ninh, bảo mật cho hệ thống thanh toán trực tuyến.
Khi có rủi ro gian lận xảy ra, phải báo cáo Ngân hàng Nhà nước và phối hợp với khách hàng.
Các cơ quan bảo vệ pháp luật và các đơn vị liên quan xử lý nhanh, chính xác, đúng quy định.
Và sớm thông tin cho khách hàng, quyền lợi của người dân, của khách hàng phải được đảm bảo theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời thường xuyên kịp thời đưa ra những cảnh báo, hướng dẫn và thông tin đầy đủ đến khách hàng.
Để khách hàng nắm rõ các rủi ro, các thủ đoạn gian lận trong hoạt động thanh toán và các sử dụng các dịch vụ an toàn.
Khuyến cáo tới khách hàng khi gặp sự cố thì khách hàng cần bình tĩnh phối hợp với các ngân hàng.
Các cơ quan điều tra để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Theo Tổng cục Thống kê, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tháng 8 ước đạt 15,20 tỷ đô la Mỹ, tăng 2% so với tháng trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 4,54 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,8.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 10,66 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,6.
So với cùng kỳ năm trước, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu tháng 8 tăng 5,6%, trong đó khu kinh tế trong nước tăng 11,0.
Như vậy tính chung trong tháng 8 năm nay, 8 tháng năm nay, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 112,19 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 5,5% so với cùng kỳ năm trước.
Một số mặt hàng chủ lực có kim ngạch xuất khẩu tăng so với cùng kỳ năm trước là điện thoại và linh kiện, hàng dệt may, điện tử, máy tính, giày dép.
Về thị trường xuất khẩu 8 tháng, Hoa Kỳ vẫn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với 24,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 13% so với cùng kỳ năm 2015.
Tiếp đến là EU, Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Những năm gần đây, việc tìm đầu ra cho quả vải của người nông dân đã có những tín hiệu vui.
Khi mà vải thiều ở Bắc Giang, Hải Dương đã liên tục đạt tiêu chuẩn để xuất khẩu sang các thị trường nước bạn, phải không biên tập viên Thanh Xuân?
Vâng, đúng là như thế. Và ngoài quả vải, tôi còn biết được là nhãn ở Hưng Yên cũng đã được xuất khẩu ra nước ngoài.
Hiện nay thì nhãn chín muộn của Hà Nội khoảng thời gian chín muộn hơn nhãn đại trà là một tháng, đã được doanh nghiệp xúc tiến để đưa ra thị trường quốc tế.
Và nếu như thành công thì việc làm này sẽ mở ra nhiều triển vọng cho phát triển cây ăn quả đặc sản của thủ đô.
Sau đây mời quý vị cùng đến thăm vùng trọng điểm sản xuất nhãn chín muộn tại xã Đại Thành, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Thời điểm này, vùng sản xuất nhãn chín muộn ở huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội nhộn nhịp hẳn lên.
Bởi đây là thời điểm những trái nhãn đầu tiên sẽ cho quả ngọt.
Với hơn 4.000 mét vuông trồng nhãn chín muộn đang vào mùa thu hoạch, ông Nguyễn Văn Diễn cũng như bao nông dân khác đã rất phấn khởi.
Giống nhãn HTM1.
Năm nay là được mùa của riêng xã Đại Thành.
Cho năng suất là so với nhiều năm thì năm nay là đạt cái năng suất cao nhất trong những nhiều năm.
So với nhãn của các vùng khác thì nhãn Quốc Oai chín muộn hơn chính vụ khoảng một tháng nên đầu ra của nhãn khá thuận lợi, không bị cạnh tranh nhiều.
Với diện tích trồng 9 héc ta nhãn chín muộn của gia đình ông Nguyễn Văn Vĩnh, bình quân sản lượng nhãn thu được của gia đình đạt từ 20 đến 22 tấn.
Hiện giá nhãn chín muộn bình quân bán tại các vườn là 30.000 đồng đến 45.000 đồng một kg tùy loại.
Nếu tiếp cận thành công thị trường xuất khẩu, nhất là Mỹ, giá bán có thể cao gấp 9 đến 10 lần.
Chúng tôi rất mong muốn là nhà nước và các cơ quan chức năng tạo điều kiện để cho quả nhãn chín muộn ở xã Đại Thành.
Nói chung là để được xuất khẩu đi các nước để đạt hiệu quả kinh tế cao.
Đó là điều mà nhân dân chúng tôi rất mong muốn.
Để nâng cao kinh tế cho cả huyện nói chung và xã Đại Thành nói riêng.
Được biết, nhãn chín muộn là một trong bốn loại cây ăn quả đã được quy hoạch ưu tiên phát triển.
Trong đề án phát triển một số cây ăn quả có giá trị kinh tế cao của thành phố Hà Nội giai đoạn 2021.
Cùng với bưởi, cam và chuối.
Vụ mùa này đã có doanh nghiệp xuất khẩu nông sản đặt vấn đề thu mua nhãn muộn Quốc Oai.
Để xuất khẩu sang Malaysia, Singapore hay Mỹ.
Tuy lô nhãn xuất khẩu lần này chỉ mang tính thử nghiệm.
Nhưng cũng là tín hiệu đáng mừng cho thương hiệu nhãn muộn của xã Đại Thành, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Tùy từng cái yêu cầu của khách hàng ở mỗi nước.
Mà phía chúng tôi cũng sẽ phải thực hiện những cái lộ trình để thực hiện việc đó.
Ví dụ như cái việc sơ chế, việc bảo quản.
Việc chăm sóc ngay từ ban đầu thì phải thực hiện đúng cái quy trình theo cái yêu cầu của họ.
Để thực hiện cái việc đưa cái quả nhãn của Đại Thành Quốc Oai đến với các thị trường ngoài nước.
Cùng với đó thì hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Phối hợp với các đơn vị địa phương đã xây dựng nhãn hiệu tập thể nhãn chín muộn Quốc Oai.
Đồng thời cấp giấy chứng nhận VietGAP cho sản phẩm quả đạt tiêu chuẩn.
Đây là điều kiện thuận lợi cho loại trái cây đặc sản này.
Được dễ dàng và thuận lợi hơn khi xuất khẩu vào các thị trường khó tính.
Khi nhãn chín muộn Hà Nội có đầy đủ các điều kiện để xuất khẩu.
Thành phố sẽ tập trung phân vùng để có lượng hàng ổn định xuất khẩu.
Tuân theo những quy trình gắt gao, sản xuất nhãn muộn hướng tới ứng dụng khoa học công nghệ cao.
Hình thành vùng sản xuất chuyên canh hàng hóa trên quy mô lớn để xuất khẩu ra thị trường thế giới.
Rõ ràng, với sản phẩm nhãn chín muộn năm nay tại Quốc Oai, Hà Nội.
Đó là tín hiệu vui của một vụ mùa đầy ắp hy vọng của người nông dân ở nơi này.
Tiếp tục thông tin về tình hình thiên tai bão lũ.
Đến hết tháng 8 năm 2016, thiên tai bão lũ đã gây ra thiệt hại gần 8,7 tỷ đồng.
Chưa tính đến thiệt hại do tình trạng hạn hán và xâm nhập mặn nghiêm trọng.
Tại khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Theo đó đã có 90 người chết mất tích và 223 người bị thương.
Hơn 1,6 nghìn ngôi nhà bị sập đổ cuốn trôi và 81,8 nghìn ngôi nhà bị sạt lở tốc mái.
Ba hecta lúa, 49,7 nghìn hecta hoa màu và 18,8 nghìn hecta diện tích nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng.
Con gia súc, 198.000 gia cầm và hơn 854 tấn thủy sản các loại đã bị chết.
Chỉ tính riêng trong tháng 8 năm 2000.
Ba cơn bão số 1, số 2 và số 3 đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất và đời sống dân cư.
Đặc biệt là tại các tỉnh đồng bằng sông Hồng, Trung Du và miền núi phía Bắc.
Riêng cơn bão số 1, số 2 đã làm 21 người chết mất tích và 81 người bị thương.
Gần 500 ngôi nhà bị sập đổ cuốn trôi, 41,3 nghìn ngôi nhà bị sạt lở tốc mái.
Hơn 170.000 hecta lúa, 29,7 nghìn hecta hoa màu và gần 8.000 hecta cây lâm nghiệp, cây ăn quả đã bị hư hỏng.
Tổng thiệt hại do cơn bão số 1 và số 2 gây ra.
Là khoảng 6,9 nghìn tỷ đồng.
Sau 3 cơn bão, hiện nay toàn tỉnh Lào Cai có 534 điểm sạt lở.
Và có nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét, ngập lụt, đe dọa đến đời sống và tính mạng của người dân.
Theo thông tin từ đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai.
Hiện nay có hơn 574 hộ dân đang nằm trong nguy cơ sạt lở cần được di rời khẩn cấp.
Theo đó, sau 3 cơn bão, hiện nay toàn tỉnh Lào Cai có 534 điểm sạt lở.
Và có nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét, ngập lụt đe dọa đến đời sống và tính mạng của người dân.
Trong đó điểm nghiêm trọng nhất là tại xã Trung Trải, Sapa.
Hiện có 24 hộ dân đang sống sau dãy núi nứt dài.
Chính quyền tỉnh Lào Cai cũng đang gấp rút xây dựng các điểm dân cư mới.
Thực hiện xen ghép và sắp xếp các điểm ở tập trung.
Để gấp rút di chuyển các hộ dân đến nơi an toàn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc điều chỉnh công bố công khai mức học phí cho từng năm học đối với từng cấp học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở giáo dục phải công bố công khai mức học phí cho từng năm học.
Đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và cho cả khóa học đối với giáo dục đại học, giáo dục chuyên nghiệp.
Thực hiện các chính sách miễn giảm học phí đối với học sinh, sinh viên nghèo.
Học sinh sinh viên thuộc diện chính sách.
Lộ trình tăng học phí hàng năm phải theo đúng lộ trình quy định tại Nghị định số 86.
Trong đó lưu ý thời điểm thực hiện việc tăng học phí không trùng với thời điểm tăng giá dịch vụ y tế.
Tại địa phương để hạn chế tối đa tác động của việc tăng học phí đến chỉ số giá tiêu dùng.
Hàng năm các tỉnh thành phố chỉ đạo kiểm tra giám sát để chấn chỉnh kịp thời việc dạy thêm.
Học thêm và thu chi trái quy định trong các trường học.
Đồng thời có hình thức xử phạt nghiêm đối với đơn vị cá nhân cố ý thực hiện trái quy định.
Nơi giáp danh với nước bạn Lào, việc đến trường học cái chữ vốn còn lắm gian truân.
Nhất là đối với các em học sinh trường mầm non tiểu học.
Địa bàn rộng, dân cư thưa thớt, đời sống của đồng bào nghèo.
Còn phải lo cái ăn cái mặc, cơ sở vật chất trường lớp còn tạm bợ.
Đó là những khó khăn của giáo viên và học sinh ở vùng biên này.
Vâng, tuy nhiên đối diện và vượt.
Qua những khó khăn đó, những thầy cô giáo vẫn ngày đêm cõng con chữ lên non.
Đến với những trẻ em còn nhiều thiệt thòi nơi đây.
Phóng sự ghi nhận tại xã biên giới Chơ Chun, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Lớp học mầm non ở thôn Côn Rốt luôn ê a tiếng hát trong trẻo.
Của các bé ở độ tuổi lên 4, lên 5.
Đã nhiều năm rồi, điểm trường này là cơ sở mượn tạm của người dân trong thôn.
Vách tường bằng ván ghép tạm bợ, tấm bạt lót dưới sàn qua tháng năm nay.
Đã sờn rách, nhấp nhô.
Mặc dù ở vùng biên xa xôi, đối diện với bao nhiêu nỗi lo, thiếu thốn mọi bề.
Nhưng giáo viên ở đây luôn quyết tâm với mong muốn đưa con chữ đến với các em.
Từ khi mà em lên nhận công tác ở đây là đường sá chưa có thì em đi bằng đường rừng.
Đi từ cây 64, đi từ 6 giờ sáng tới con dốt này là 9 giờ tối.
Về trường trại thì còn tạm bợ, còn khó khăn rất là nhiều.
Đối với các em cũng như đối với đời sống cơ sở vật chất của các cô.
Nhiều lúc em cũng phải rơi nước mắt, nhưng mà khi nhìn thấy trẻ ham học, thích học thì em lại vui.
Em lại mừng khi mà tiếp xúc với trẻ.
Trước đây địa hình trơ trun muôn vàn cách trở.
Các ông bố bà mẹ Cơ Tu nơi đây không coi trọng việc học mầm non nên thường mang con lên dãy.
Giờ đây có trường, có cô giáo ở dưới xuôi lên dạy dỗ, được chăm sóc, vui chơi.
Nên họ yên tâm gửi con đến trường. Phản ánh về vấn đề này, báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
nhiều lúc em cũng phải rơi nước mắt nhưng mà khi nhìn thấy trẻ ham học thích học thì em lại vui
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 được thuận lợi và an toàn nhất, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Nam và Lâm Đồng đã ra quân tuần tra kiểm soát, siết chặt kinh doanh vận tải khách. Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam đã tăng cường tuần tra lưu động, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là các hành vi có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông. Các lực lượng chức năng cũng phối hợp ứng trực trên các tuyến giao thông trọng điểm, các khu vực có nguy cơ ùn tắc giao thông, các khu vực thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông, phối hợp với các lực lượng liên quan xây dựng các phương án tổ chức điều tiết giao thông, bố trí đủ phương tiện cứu hộ cứu nạn để giải quyết kịp thời các sự cố, không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài. Tăng cường kiểm tra, giám sát các điều kiện an toàn kỹ thuật phương tiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm tình trạng tăng giá vé xe, vé du thuyền, vé tham quan du lịch. Tại tỉnh Lâm Đồng, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động đã triển khai nhiều biện pháp để phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông. Những vi phạm như đi không đúng phần đường, làn đường, tránh vượt sai quy định, chở quá số người quy định, dừng đỗ đón trả khách không đúng nơi quy định, người ngồi trên mô tô xe máy không đội mũ bảo hiểm hoặc đội mũ bảo hiểm cài quai không đúng quy cách, không chấp hành hiệu lệnh tín hiệu.
Quốc lộ 1A đoạn chạy qua địa phận thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.

quốc lộ một a đoàn trải qua địa phận thị xã hương thuyền
Nghị định 46, tại Thừa Thiên Huế, lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức nhiều tổ công tác trên các tuyến giao thông thuộc địa bàn, tiến hành nhiều biện pháp tuyên truyền nhắc nhở đối với người tham gia giao thông. Bên cạnh đó, nhiều người tham gia giao thông.
quốc lộ một a đoàn trải qua địa phận thị xã hương thuyền